Sau hơn 10 ngày thi công, ngày 10 tháng 8 vừa qua, công trình thí điểm hồ điều tiết ngầm chống ngập thông minh tại đường Võ Văn Ngân, phường Linh Chiểu, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Đây là hồ điều tiết chống ngập đầu tiên trong hơn 100 hồ thuộc đề án quy hoạch của thành phố nhằm giải quyết tình trạng ngập nước nghiêm trọng trên địa bàn.
Nằm tại khu vực nhà thiếu nhi quận Thủ Đức, hồ sâu hơn 3 mét, dung tích chứa trên 100 mét khối, được xây bằng công nghệ hiện đại Nhật Bản, vừa lưu trữ được nước, vừa tự thẩm thấu.
Khi mưa, nước được dẫn từ các cống thoát về hồ, không còn tình trạng ngập cục bộ.
Ngoài ra 95% lượng nước tại hồ có thể sử dụng tưới cây xanh và phục vụ phòng cháy chữa cháy.
Đường Võ Văn Ngân, quận Thủ Đức là một trong những điểm tại thành phố Hồ Chí Minh thường xuyên ngập nặng khi trời mưa.
Do vậy, việc hồ điều tiết nước thông minh hoàn thành, người dân địa phương hy vọng sẽ giải quyết dứt điểm tình trạng ngập nước cục bộ tại trục đường này.
Đoạn mà ở chỗ đường rầy xe lửa ấy, thì vừa qua có nghe thấy thành phố làm cái công trình này là thử nghiệm của Nhật để làm một cái hồ điều tiết trong cái khu vực này đấy. Một số người dân ta cũng không ý thức mưa, ta đem rác xuống ta thải dưới miệng cống. Thứ hai nữa là nước ở trong nhà nhiều người ta xài ta không có đường thoát nước, ta lại bơm ra ngoài đường.
Rồi với lại cộng với lại cái triều cường ở những cái trên nó đổ về, không có cái thoát, không có cái cống, toàn là rác ở dưới không à.
Rồi cái rác với cát không à.
Ở đây rồi ở dưới đường Đặng Văn Bi, ngõ 3 Đặng Văn Bi, Thủ Đức, nhà dốc nhà thờ, nó ngập là coi như là cục bộ luôn.
Xuống dốc nhà thờ còn kinh khủng hơn nữa.
Kỳ vọng của người dân ở đây là muốn giống như là thoát ngập để cho cái đường đi lại đưa đón con với lại thông.
Đi cho nó thuận tiện.
Hy vọng là cái này nó sẽ giúp cho dân Thủ Đức nó thoát khỏi cái ngập lụt trong những cái mùa mưa bão này.
Trung tâm điều hành chương trình chống ngập nước tp hcm cho biết.
Sau hồ điều tiết tại quận Thủ Đức, thành phố sẽ xây dựng hồ điều tiết thông minh chống ngập.
Trong khu đất sân bay Tân Sơn Nhất, đoạn giáp đường Trường Trinh.
Hiện thành phố đang triển khai đề án quy hoạch 103 hồ điều tiết, hỗ trợ chống ngập, cải thiện môi trường trên địa bàn.
Ngoài hồ điều tiết chống ngập.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng chuẩn bị đưa hệ thống siêu máy bơm nước chống ngập.
Tại đường Nguyễn Hữu Cảnh, quận Bình Thạnh.
Có công suất hút nước từ 27.000 đến 96.000 mét khối trên một giờ và hoạt động như giải pháp quan trọng chống ngập.